Vào ngày hôm nay, Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN mở rộng.
ADMM lần thứ 17 diễn ra tại thủ đô Jakarta của Indonesia đã thông qua tuyên bố chung.
Vì hòa bình, thịnh vượng và an ninh. Đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng Việt Nam do Đại tướng Phan Văn Giang.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu đã chủ động có những đóng góp trách nhiệm vào thành công chung của hội nghị.
Tuyên bố chung Jakarta vì hòa bình, thịnh vượng và an ninh ghi nhận sự phức tạp của các mối.
Đe dọa và thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống, sự chuyển dịch địa chính trị và.
Địa chiến lược trong khu vực, cũng như tác động của cạnh tranh nước lớn có thể ảnh hưởng đến an ninh.
Và thịnh vượng của ASEAN. Tuyên bố chung nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình.
Ổn định, an toàn khu vực và tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông, theo đuổi các biện pháp giải quyết.
Tranh chấp hòa bình dựa trên luật pháp quốc tế, bao gồm Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển.
UNCLOS năm 1982, cần thiết sớm hoàn tất một bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiệu quả.
Thực chất, phù hợp với luật pháp quốc tế, bao gồm UNCLOS năm 1982, trong khi thực hiện một cách đầy đủ.
Và hiệu quả tuyên bố về cách ứng xử ở Biển Đông DOC. Hội nghị cam kết tăng cường các khuôn khổ khu vực.
Về thực hiện chương trình nghị sự phụ nữ hòa bình và an ninh QPS nhằm bảo vệ, tôn trọng và thúc đẩy.
Việc thực hiện đầy đủ quyền của phụ nữ và trẻ em gái trước các mối đe dọa cũng như thách thức.
An ninh đang diễn ra và đang nổi lên. Đồng thời cam kết thúc đẩy chương trình nghị sự WPS trong.
Kế hoạch công tác của các nhóm công tác chuyên gia, Bộ trưởng Quốc phòng Hiệp hội các quốc gia.
Đông Nam Á ASEAN mở rộng giai đoạn 2024.